Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, trong buổi họp chiều nay, nhất trí với các ý kiến đóng góp của Hội đồng Tư vấn Chính sách Tiền tệ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu không để
Tình trạng bị động bất ngờ xảy ra đối với nền kinh tế của đất nước. Đây là yêu cầu hết sức cụ thể và xuyên suốt đối với các nhà làm chính sách.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành tạo mọi điều kiện thuận lợi, hợp tác chặt chẽ với các chuyên gia, tạo điều kiện cần thiết, đặc biệt và phải cung cấp thông tin kịp thời, đầy đủ cho hội đồng các thành viên.
Thủ tướng nêu rõ, kinh tế Việt Nam hiện phát triển tốt cả vĩ mô và vi mô, bao gồm cả tỷ giá, lãi suất, thu ngân sách và dự trữ quốc gia.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhà nước luôn bảo đảm cuộc sống bình yên cho người dân và người dân được hưởng quyền lợi cao nhất.